Thưa quý vị, liên quan đến vụ hai nhóm thanh niên hỗn chiến vào chiều ngày hôm qua trên đường Đỗ Quang thuộc địa bàn phường Vĩnh Trung.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đang vào cuộc điều tra làm rõ.
Ngay sau khi nhận được tin báo từ Trung tâm Thông tin Chỉ huy, Công an quận Thanh Khê đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường và ghi nhận xác minh sự việc.
Qua xác minh ban đầu được biết có hai nhóm thanh niên sử dụng hung khí đuổi nhau từ đường Nguyễn Hoàng đến đường Đỗ Quang.
Khi đến trước số nhà 116 Đỗ Quang, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, cả hai nhóm đã dùng hung khí xông vào chém nhau đã khiến cho bốn thanh niên của cả hai bên bị thương tích.
Sau khi đánh chém nhau, cả hai đã bỏ chạy, để lại những người bị thương, được người dân và lực lượng chức năng đưa đi cấp cứu tại nhiều bệnh viện khác nhau.
Hiện công an quận Thanh Khê đã cơ bản xác định được danh tính của hai nhóm thanh niên nói trên, trú tại địa bàn quận Hải Châu và tiến hành truy xét toàn bộ số đối tượng có liên quan.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng vừa đưa nguyên giám đốc và ba thuộc cấp của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Chi nhánh Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, Agribank Hòa Thắng ra xét xử sơ thẩm về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo bị xét xử gồm Trần Đình Tuấn, 64 tuổi, nguyên là giám đốc Agribank Hòa Thắng, Bùi Thị Như An, 48 tuổi.
Nguyên là phó giám đốc, Nguyễn Trường Sơn, 40 tuổi, nguyên là trưởng phòng kế hoạch kinh doanh và Nguyễn Văn Tuất, 39 tuổi, là nhân viên tín dụng.
Theo cáo trạng, vì muốn đạt mục tiêu kế hoạch kinh doanh của Agribank Hòa Thắng, trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2015.
Bị cáo trên đã lập 74 hợp đồng tín dụng cho 38 khách hàng vay vốn.
Trong quá trình lập các hồ sơ tín dụng, các bị cáo đã cố ý nâng khống giá trị tài sản đảm bảo để cho vay theo nhu cầu của khách hàng.
Hậu quả của các khoản vay trên là khách hàng.
Không có khả năng trả nợ, ngân hàng không thu hồi nợ được do không có tài sản đảm bảo hoặc xử lý tài sản đảm bảo nhưng không đủ để thu hồi nợ.
Gây thiệt hại cho ngân hàng tổng số tiền gốc là hơn 20 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tuấn 8 năm 6 tháng tù giam, bị cáo An 8 năm tù giam.
Bị cáo Sơn 7 năm 6 tháng tù giam và bị cáo Tuất 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo cùng về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Sau thời gian xác lập chuyên án, vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long đã khám phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Phạm Anh Nhật.
Sinh năm 1983, ngụ tại xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, thu giữ một số lượng lớn ma túy cùng 3 khẩu súng, 21 viên đạn và một quả nổ.
Phạm Anh Nhật bị bắt giữ tại nhà riêng ở xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Quá trình khám xét, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ số lượng tăng vật nghi là ma túy gồm 17 gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng cùng với nhiều viên nén màu hồng, xanh có tổng trọng lượng trên 116 gram.
Ngoài ra, lực lượng công an thu giữ thêm 3 khẩu súng, 2 khẩu súng ngắn, một khẩu súng dài, một quả kim loại loại màu cam giống quả nổ và 21 viên kim loại màu vàng hình viên đạn.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hậu Giang cho biết đang tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Văn Dũ sinh năm 1993 và Nguyễn Hoàng Cẩm Nguyên sinh năm 1988 cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Trước đó vào ngày 19 tháng 4, người dân tại ấp.
Thị Tứ, thị trấn Bảy Ngàn, huyện Châu Thành A đã phát hiện Nguyễn Văn Dũ có nhiều biểu hiện nghi vấn khi liên tục dùng tiền mệnh giá 500.000 đồng để mua hàng hóa có giá trị thấp nên đã chi hô và trình báo với công an.
Lúc này, Nguyễn Hoàng Cẩm Nguyên điều khiển xe mô tô chở theo Nguyễn Thị Hương đến để giải thoát cho Dũ.
Khi bỏ trốn, các đối tượng bỏ lại một xe mô tô và hai tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng nghi là tiền giả.
Cho đến tối cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyên, Dũ và Hương cùng với tang vật là 83 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng, trên 13 triệu đồng và hai xe mô tô.
Nguyễn Hoàng Cẩm Nguyên khai nhận đã nhiều lần mua tiền giả mệnh giá loại 500.000 đồng, tổng cộng 140 triệu tiền giả của một nhóm đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh với giá 1 triệu đồng tiền thật đổi lấy 5 triệu đồng tiền giả.
Sau đó Nguyên cùng với Dũ và một số đối tượng khác đi tiêu thụ tại nhiều nơi, chủ yếu là các chợ nông thôn vào.
Sáng sớm. Bắt đầu từ ngày 20 tháng 6 cho tới ngày 20 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước bắt đầu triển khai đợt cao điểm 3 tháng tổng ra quân xử lý các hành vi vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung vào vi phạm tốc độ, nồng độ cồn, ma túy, vi phạm quy định về cơi nới thùng xe và chở hàng quá khổ quá tải.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Đà Nẵng sau 3 ngày đầu ra quân xử lý chuyên đề nồng độ cồn và ma túy.
Chốt kiểm tra nồng độ.

Giờ, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu, công an phường Hải Châu 1 phối hợp dừng tất cả phương tiện xe ô tô, xe máy có biểu hiện nghi vấn sử dụng rượu bia.
Qua kiểm tra, phát hiện người điều khiển xe máy vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,2 mg trên một lít khí thở.
Tiếp đó một trường hợp khác cũng vi phạm.
Em đang đi thể thao anh kìa.
Theo lực lượng tại chốt, so với các đợt ra quân trước đó, các trường hợp vi phạm nồng độ cồn phát hiện có chiều hướng giảm, ý thức của người điều khiển ô tô, xe máy cũng có sự chuyển biến rõ rệt.
Nhiều vụ tai nạn giao thông do tài xế mất kiểm soát khi sử dụng rượu bia từng xảy ra trên địa bàn như vụ ô tô điên tông liên hoàn để lại hậu quả nghiêm trọng là bài học cảnh tỉnh cho cánh tài xế.
Dùng rượu bia rồi thì một là để vợ là lái.
Không thì sẽ gửi xe đó gọi điện một đứa bạn hoặc là có thể là mình gọi điện Grab tới họ sẽ chở đi, trở về cho nó an toàn.
Chúng tôi cũng đã kiểm tra rất là nhiều lượt phương tiện điều khiển xe mô tô, xe ô tô.
Thì hầu hết tất cả người điều khiển phương tiện xe ô tô là đều chấp hành nghiêm các quy định về luật giao thông đường bộ.
Qua đó là thấy được cái công tác.
Truyền của Công an quận Hải Châu cũng đã phát huy được cái hiệu quả và người dân cũng đã chấp hành nghiêm các quy định về luật giao thông đường bộ.
Đợt cao điểm này ngoài tập trung phát hiện xử lý nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn.
Thì lực lượng chức năng còn gửi thông báo về cơ quan quản lý đối với trường hợp vi phạm là đảng viên, công chức, viên chức lực lượng vũ trang.
Đây cũng là vấn đề được công an thành phố quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ trong quá trình làm nhiệm vụ.
Đặc biệt theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với là cán bộ công nhân.
Viên viên chức nhà nước khi vi phạm pháp luật giao thông sẽ bị xử lý và gửi thông báo đến về cho đơn vị có biện pháp giáo dục nhắc nhở.
Mục đích lần này là để nâng cao ý thức chấp hành của người tham gia giao thông một cách rõ rệt.
Cái thứ hai nữa là mục tiêu là kiềm giảm đến mức thấp nhất về số vụ tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương.
Bên cạnh lực lượng chủ đạo là cảnh.
Giao thông trật tự 7 quận huyện, lực lượng công an 56 xã phường trong đợt này cũng được trang bị đầy đủ trang thiết bị phục vụ cho đợt cao điểm.
Bố trí tại các tuyến đường giao thông nông thôn để xử lý hiệu quả các chuyên đề.